Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa phá nhanh vụ án giết người tại tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Đối tượng là Đinh Văn Còn, 29 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 10, Công an thành phố Phú Quốc nhận được tin báo phát hiện có một xác chết dưới mương nước trong khu vườn dừa.
Tại ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh trong tình trạng không mặc quần áo.
Có một bao cát đè lên người đang trong giai đoạn phân hủy, chưa rõ nguyên nhân.
Khám nghiệm hiện trường, công an đã xác định nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương, 21 tuổi.
Ở xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc đã mất tích từ ngày 16 tháng 10 cho đến nay.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định nghi can gây ra cái chết cho nạn nhân là Đinh Văn Còn.
Nên đã tiến hành bắt giữ và tại cơ quan công an, Con đã thừa nhận đã ra tay sát hại chị Phương.
Sau khi cả hai xảy ra mâu thuẫn, khám xét chỗ ở của Còn, công an thu giữ một số vật chứng tăng vật có liên quan đến vụ án.
Kính thưa quý vị, ngày làm việc thứ hai của phiên tòa.
Sơ thẩm ngày 27 tháng 10 tại Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai đã có phần luận tội và đề nghị mức án với Trương Châu Hữu Danh.
Tuổi, ngụ tại tỉnh Long An và các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền.
Quyền lợi và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân gồm Nguyễn Phước Trung Bảo, 39 tuổi, ngụ tại tp hcm.
Đoàn Kiên Giang, 36 tuổi, ngụ tại tp Hcm, Nguyễn Thanh Nhã, 41 tuổi, ngụ tại tp Hcm và Lê Thế Thắng, 39 tuổi, ngụ tại thành phố Hà Nội.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai nhận định, trước khi đăng tải các bài viết, các bị cáo đã cùng trao đổi, thảo luận góp ý.
Thể hiện sự đồng lòng. Các bị cáo cũng chịu trách nhiệm đối với hành vi phạm tội nhiều lần.
Các bị cáo cũng được hưởng tình tiết giảm nhẹ do trong quá trình điều tra và tại phiên tòa đã khai thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Nhất là bị cáo Trương Châu Hữu Danh, các bị cáo chưa có tiền án tiền sự.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Châu Hữu Danh mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Nguyễn Phước Trung Bảo 3 đến 4 năm tù, Đoàn Kiên Giang 3 đến 4 năm tù, Nguyễn Thanh Nhã từ 2 đến 3 năm tù, Lê Thế Thắng mức án từ 2 đến 3 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị cấm Trương Châu Hữu Danh, Nguyễn Phước Trung Bảo, Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Thanh Nhã, Lê Thế Thắng hành nghề báo chí trong thời hạn từ 4 đến 5 năm. Theo cáo trạng năm 2019, Danh cùng các bị.
Nêu trên, ngoài tạo các trang cá nhân trên Facebook còn tạo fanpage Báo Sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel, đăng các bài viết video.
Trong đó Bảo và Danh giữ vai trò quản trị viên, Nhã Giang và Thắng giữ vai trò biên tập viên. Cả năm thành viên đều có sự thống nhất khi đăng các bài viết.
Theo cáo trạng, các bị cáo lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để viết đăng tải phát tán thông tin chưa kiểm chứng.
Không đúng sự thật, tiêu cực một chiều để đăng tải phát tán công khai trên mạng xã hội.
Cáo trạng nhận định, việc làm của các bị cáo nhằm hướng dư luận theo ý thức chủ quan, làm cho người đọc hiểu nhầm, hiểu sai sự thật.
Tạo điều kiện cho các phần tử lợi dụng tham gia bình luận tiêu cực, kích động một số người có nhận thức lệch lạc tham gia chống phá đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cuối tháng 12 năm 2020, Danh bị bắt, Bảo, Giang, Nhã và Thắng đều rời khỏi nhóm.
Thắng trực tiếp thao tác xóa fanpage báo sạch, kênh YouTube BS Channel và tự thoát khỏi group làm báo sạch.
Đối với hành vi có dấu hiệu tội cưỡng đoạt tài sản và hành vi phát tán các văn bản có đóng dấu mật và tối mật.
Có dấu hiệu tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước, tội chiếm đoạt, mua bán hoặc tiêu hủy vật hoặc tài liệu bí mật nhà nước.
Viện kiểm sát nhân dân huyện Thới Lai đề nghị cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đến 17 giờ cùng ngày, phiên tòa vẫn tiếp tục với phần bào chữa của luật sư các bị cáo.
Ngày 27 tháng 10, Công an tỉnh Trà Vinh tổ chức họp thông cáo báo chí kết quả điều tra và khám phá nhanh chuyên án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra đêm ngày 24 tháng 10 ở ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Theo hồ sơ, khoảng 20 h 30 phút ngày 24 tháng 10, ông Dương Tâm và bà Phạm Thị Sáng cùng 65 tuổi ngụ ấp Long Bình, phường 4.
Đang trong nhà thì có người đột nhập dùng dao tấn công khống chế. Khi ông Tâm kêu lên cướp thì bị đâm nhiều nhát.
Nghe tiếng la của chồng, bà Sáng chạy đến.
Thì cũng bị đối tượng xông tới đâm liên tiếp nhiều nhát dao.
Tiếp đó đối tượng lục tìm tài sản nhưng không thấy thì đối tượng bỏ đi.
Biết đối tượng đã bỏ đi, bà Sáng đã gọi điện cho người thân và được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tiếp nhận thông tin xác định vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, được sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Và đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự cùng công an thành phố Trà Vinh khẩn trương đến hiện trường khám nghiệm, điều tra xác minh, thu thập thông tin và xác lập chuyên án.
Phối hợp công an các đơn vị địa phương rà soát sàng lọc hàng trăm đối tượng có biểu hiện nghi vấn, đồng thời thông báo truy tìm thủ phạm, phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm trên các phương tiện truyền thông.

Thưa quý vị và các bạn, gọi điện thoại mời mua sách với giá cao, tuy nhiên quảng cáo một đằng.
Sự thật một nẻo, nhiều người đã mất số tiền không nhỏ khi tin vào những lời giao bán sách qua điện thoại, từ giao bán sách gia phả, gia tộc cho tới mạo danh cơ quan tổ chức để bán những ấn phẩm với giá cao.
Dù hình thức này không mới nhưng gần đây thủ đoạn này lại tiếp tục xuất hiện khiến người dân bức xúc, phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là người đam mê tìm hiểu lịch sử dòng họ, khi được gọi điện tư vấn với lời giới thiệu về cuốn sách, ông Vũ Thế Khanh ở quận Đống Đa, Hà Nội đã không ngần ngại bỏ ra 400.000 đồng để sở hữu cuốn sách này.
Tuy nhiên, khi nhận sản phẩm, ông phát hiện nội dung không đúng với tiêu đề mà thậm chí còn nhiều thông tin sai sự thật.
Cô này tự xưng tên là Lan. Cô này cô nói rằng là cô là trong ban phát triển thông tin văn hóa của dòng họ Vũ, Vũ Võ toàn quốc.
Và cô nói rằng cô mới in.
Được một cái bộ sách 400.000 một cuốn thì cô ấy cho người ship đến tận nơi.
Sau khi mà nhận được cái quyển sách nó không đúng như cái lời của quảng cáo.
Thì tôi có hỏi cô ấy thì tại sao lại khác xa như vậy.
Tôi bảo chắc là shipper nó đưa nhầm.
Thì cô ấy sẽ hứa rằng là thôi sẽ mang đổi lại cho cái quyển sách như đã quảng cáo.
Nhưng cuối cùng là lần sau liên tục trong một tuần.
Tôi gọi thì cô ấy không bắt máy.
Cuốn sách có tựa đề Phả tộc họ Vũ Võ Việt Nam.
Tuy nhiên, cuốn sách này chỉ nói về gia phả của một dòng họ ở một làng.
Điều đáng nói, phần lớn cuốn sách này lấy nội dung của một công trình khoa học từng được công bố trước đó.
Thậm chí những chữ Hán ở bìa sách còn in ngược.
Nhà giáo ưu tú Vũ Thế Khôi không khỏi bức xúc khi sản phẩm nghiên cứu của mình bị rao bán một cách công khai.
Và biên tập một cách sai lệch từ lâu mà ông không hề hay biết.
Sau khi tôi làm công trình khoa học số 4 này.
Nằm trong cái công trình khoa học quốc tế về phả học Việt Nam do giáo sư Phan Huy Lê làm chủ nhiệm.
Họ in lậu không xin phép, tôi là người có bản quyền.
Ít nhất là 364 trang ở đây là của tôi.
Thế thì cái này các cơ quan chức năng của nhà nước theo tôi nên vào cuộc.
Dù đã xuất hiện một thời gian dài.
Tuy nhiên, những hành vi vi phạm này vẫn ngang nhiên diễn ra.
Không chỉ dừng lại ở bán sách gia phả mà thậm chí còn xuất hiện đối tượng mạo danh cơ quan.
Ban ngành, thậm chí giả danh cơ quan công an để tạo uy tín bán sách.
Đối với những cá nhân tổ chức mà xâm phạm đến quyền của người đã nghiên cứu ra công trình này.
Thì pháp luật quy định đấy, những cái việc đấy là những hành vi bị cấm.
Và cái mức hình phạt cao nhất đó chính là cái việc xâm phạm đến quyền sở hữu tác giả, tác phẩm.
Quyền sở hữu công nghiệp.
Và mức hình phạt cao nhất được quy định tại điều 225 Bộ luật Hình sự 2015.
Mức phạt cao nhất có thể từ 3 tháng đến 5 năm.
Và đối với sự việc mà có đủ cấu thành tội phạm thì đối với cơ sở sản xuất.
In xuất bản trái phép như vậy cũng phải chịu trách nhiệm hình sự theo điều 344 Bộ luật Hình sự.
Để tránh mắc lừa với thủ đoạn như trên, các cơ quan ban ngành và người dân.
Cần phải thay đổi từ chính thói quen mua hàng.
Bởi tỉnh táo trước những lời giao bán qua điện thoại.
Chào mời mua sách tại nhà, cơ quan, công sở là cách hữu hiệu để đẩy lùi chiêu thức này.
Đối với những đối tượng vi phạm thì bên cạnh hành vi giả mạo việc in.
Mua bán ấn phẩm vi phạm bản quyền, nội dung không trùng khớp với lời giao bán.
Với mục đích kinh doanh thu lợi bất chính đều là những hành vi vi phạm pháp luật.
Có thể cấu thành tội phạm và sẽ bị xử lý theo pháp luật.
Tình trạng thuốc bảo vệ thực vật, phân bón giả, kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Gây hậu quả nghiêm trọng trong sản xuất nông nghiệp, khiến cho người nông dân bức xúc trong thời gian qua.
Mới đây, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kiểm tra một cửa hàng vật tư nông nghiệp.
Trên địa bàn huyện Châu Phú, phát hiện và tạm giữ số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật, phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 25 tháng 10, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra các cửa hàng vật tư nông nghiệp Bảy Phận.
Tại ấp Mỹ Thiện, xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú do ông Hồ Hoàng Phận làm chủ.
Qua kiểm tra thực tế cửa hàng, tổ công tác phát hiện 11.580 chai gói thuốc trừ sâu.
Thuốc trừ bệnh, thuốc trừ cỏ, phân bón không hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Và bàn giao cho công an huyện Châu Phú tiếp tục điều tra xác minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bắt quả tang ghe gỗ khai thác cát trái phép.
Ghe gỗ không biển kiểm soát trọng tải khoảng 15 tấn do Trần Thanh Hùng điều khiển.
Và Nguyễn Phước Tiền Anh đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép.
Thuộc thủy phận ấp Đông Giang, xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Thời điểm phát hiện quả tang, lực lượng cát trên ghe gỗ có khoảng 7 mét khối.
Lực lượng công an đã lập biên bản vụ việc và bàn giao cho công an thành phố Sa Đéc xử lý theo thẩm quyền.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an huyện Ba Vì.
Triệt phá thành công ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phép trên sông Đà.
Cơ quan chức năng cũng đã khởi tố 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
thủy tập trung cầu kh wolh diện trong khi tham khảo của phòng công an đặt mặt lửa
tính quản lý cho khai thác cát tài nguyên bất lực hơn

Đoạn qua địa phận xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, Hà Nội để lén lút cắm vòi hút trộm cát.
Sau một thời gian mật phục theo dõi, lực lượng chức năng đã bất ngờ dùng cano đặc trủng.
Bắt quả tang các đối tượng đang khai thác cát như thế này.
Kiểm tra thì phát hiện trên phương tiện là có 3 đối tượng: Bùi Văn Hùng, Hà Quốc Hội và Nguyễn Đắc Trà.
Đang hoạt động khai thác cát trái phép lòng sông Đà.
Kết quả xác định là vị trí là thuộc thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Các đối tượng trên tàu đều khai nhận bản thân chỉ là người làm thuê cho An Ngọc Phương.
Sinh năm 1988, người thôn Sơn Hà, Khánh Thượng.
Công an huyện Ba Vì đã triệu tập An Ngọc Phương ra làm việc.
Tại cơ quan công an thì An Ngọc Phương đã khai nhận toàn bộ cái việc bản thân thuê.
Và chỉ đạo các đối tượng trên tàu hoạt động khai thác cát trái phép.
Qua đấu tranh tại chỗ, các đối tượng khai nhận đã khai thác cát ở đây được 40 chuyến.
Số cát khai thác trái phép được tàu hút bơm lên ngay tại hai bãi tập kết sát bờ sông.
Với giá 6 triệu đồng trên một tàu mà không hề có bất cứ hóa đơn chứng từ gì.
Chủ bến bãi ở đây cho biết khi được các tàu chào mời mua hàng thì cũng mua thôi, còn nguồn gốc cát thì không rõ. Quan điểm của tôi là mình là người mà kinh doanh thì khi người ta đến người ta tiếp thị hàng thì cái thứ nhất là mình cũng bảo là bây giờ.
Có mỏ rồi thì người ta cũng bảo là người ta có hợp đồng ở mỏ, chứ mình cũng không được biết là người.
Khi người ta cấp cho mình thì mình cấp thôi.
Thì sự việc xảy ra thì mình mới biết là người ta mua, người ta lấy ở chỗ sai quy định.
Ba Vì là địa bàn giáp ranh với Phú Thọ.
Các đối tượng khai thác cát trái phép đã lợi dụng địa bàn này để hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu bất thường.
Ngay lập tức các tàu này sẽ rút về địa phận tỉnh Phú Thọ ở bên kia sông.
Gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Trên sông nước thì về cái phương tiện của chúng ta hoạt động.
Đều được sự giám sát của các đối tượng.
Thuê thứ nhất là các cái tàu cá để coi như giám sát theo dõi.
Cũng như là các cái phương tiện mà coi như không có đăng ký đăng kiểm.
Hoạt động trên sông để theo dõi các lực lượng chức năng để đấu tranh.
Thứ hai là cái địa bàn giáp ranh xa với địa bàn của trung tâm thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi, cái địa bàn này cũng là cái địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Chúng tôi đã có xuyên suốt đấu tranh với các loại đối tượng khai thác cát trái phép trong thời gian qua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Ba Vì đã ra quyết định khởi tố vụ án, bắt tạm giam 4 đối tượng.
Với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên, tạm giữ một tàu khai thác cát.
Và khoảng 16 mét khối cát lậu với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 27 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tiêm thí điểm vaccine phòng Covid-19 cho hơn 1.000 học sinh khối lớp 12.
Của trường Trung học phổ thông Củ Chi, huyện Củ Chi và trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Quận 1 và công tác tiêm chủng được chuẩn bị kỹ lưỡng và diễn ra an toàn.
Đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Phấn khởi, xen lẫn lo lắng hồi hộp là cảm giác chung của đông đảo phụ huynh.
Đưa con đi tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 trong ngày hôm nay.
Giờ 30 phút, điểm tiêm ở trường trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1 mới bắt đầu.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn đã phát hiện 713 người dân kê khai không chính xác.
Để nhận tiền hỗ trợ đợt ba với số tiền 1 triệu đồng mỗi người.
Tương tự tại quận 11, Ủy ban nhân dân quận cũng đã phát hiện gần 6.000 trường hợp nhận chưa đúng đối tượng.
Sau khi hai địa phương này phát hiện những dấu hiệu trục lợi chính sách hỗ trợ của thành phố.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã thành lập đoàn rà soát lại toàn bộ việc chi trả gói hỗ trợ trên.
Hiện nay đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ đối chiếu, rà soát, kêu gọi khai báo, tự giác khai báo của các cái người mà có cái hành vi như trên, đồng thời là rà soát, phối hợp dùng các cái công cụ của công nghệ thông tin để đối chiếu, rà soát các cái trường hợp mà khai gian và sẽ có cái hướng xử lý cụ thể. Thì bắt đầu đầu tháng 11 thì chúng tôi sẽ đi kiểm tra. Trong cái danh sách kiểm tra là kiểm tra hết tất cả 21 quận huyện.
Để nhận hỗ trợ đợt 3, người dân tự kê khai thông tin, nộp cho tổ trưởng dân phố, trưởng ấp.
Từ các thông tin này, hội đồng xét duyệt của xã, phường, thị trấn sẽ thẩm định.
Sau đó gửi danh sách cho công ty phát triển công viên phần mềm Quang Trung.
Để lọc các trường hợp không được nhận như đang đóng bảo hiểm xã hội, hưởng trợ cấp lĩnh lương.
Tại phường 14 quận Gò Vấp có khoảng 100 trường hợp nhận sai gói hỗ trợ.
Trước hết phường đã nhận lỗi với người dân vì đã không kiểm tra kỹ.
Sau đó giải thích lý do chi nhầm, đồng thời cũng rà soát xử lý những trường hợp vi phạm nếu có.
Trùng lắp mà giữa các một người mà khai ở nhiều tổ, nhiều khu phố hoặc là nhiều phường thì đây xác định là cái này là cái sự cố ý của người dân rồi.
Chứ còn cái việc mà người dân mà không cố ý thì người ta sẽ không thể nào đến tổ này để nộp.
Đến tổ kia để nộp, hoặc đến khu phố này để nộp, khu phố khác để nộp.
Cho nên là bây giờ mình ở góc độ cơ quan mình rà soát thì mình phải cố gắng để mình.
Mình sàng lọc để mình phát hiện ra thôi.
Tại phường 12 quận Gò Vấp, Ủy ban nhân dân phường thành lập các tổ công tác.
Đến nhà người dân đã nhận tiền hỗ trợ, giải thích lập biên bản thu hồi.
Sau khi được thông tin, 40 người đã liên hệ tổ dân phố để trả lại tiền.
Có cái văn bản là đề nghị các 16 khu phố, 16 tổ công tác.
Ở 16 khu phố là có cái kiểu như là tuyên truyền vận động trước đi.
Khả năng là mình một số trường hợp mình cũng mời lên mình làm mình răn đe đó.
Ngoài ra cũng có một số trường hợp mà thí dụ như mà nó nằm thuộc 4.
Đối tượng thì là dễ rồi, đối tượng như là lương hưu cái gì là mình xử lý dễ rồi.
Nhưng mà riêng những cái trường hợp mà.
Những cái trường hợp mà hiện nay mà nhà khá giả rồi đó.
Thì mình cũng sẽ có cái biện pháp, phải không?
Để có cái vận động, trước tiên là vận động.
Người ta có cái trên tinh thần đó nhà.
Đến mức thật sự khó khăn thì người ta cũng tự nguyện.
Ta hoàn trả lại ngân sách nhà nước.
Như vậy, nguyên nhân dẫn đến việc chia nhầm gói hỗ trợ cho hàng ngàn người dân.
Ngoài việc các địa phương đã quá vội vàng trong việc lập danh sách hỗ trợ.
Dẫn đến sai sót.
Bên cạnh đó, khi rà soát danh sách từ công ty phần mềm Quang Trung.
thì cũng phát hiện ra là
Nhiều người chưa thực sự khó khăn.
Nhưng cố tình khai gian dối để được nhận tiền hỗ trợ.
Đối với trường hợp cố tình khai báo gian dối.
Để nhận hỗ trợ nhiều lần.
Và nếu có căn cứ cho thấy là có dấu hiệu trục lợi.
Mà không trả lại.
Thì cơ quan chức năng có thẩm quyền sẽ xem xét xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Mặc dù là nghị quyết không có quy định về chế tài.
Đối với những người lợi dụng chính sách để trục lợi.
Trong trường hợp này.
Theo quy định của pháp luật hiện hành thì.
Người nào có hành vi.
Sử dụng cái thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt số tiền hỗ trợ.
Từ 2 triệu đồng trở lên.
Thì có thể bị truy cứu.
Trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật Hình sự.
Hiện các địa phương đang tích cực vận động.
Để thu hồi tiền đã chi sai đối tượng.
Công an cũng sẽ vào cuộc làm rõ.
Các trường hợp trục lợi chính sách.
Để xử lý theo quy định.
Trước đó, với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Ngàn người dân cũng đã tình nguyện không nhận gói hỗ trợ đợt ba.
Để nhường lại cho những người khó khăn hơn mình.
Theo thống kê đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 1,5 triệu người dân.
Thật sự khó khăn nhưng chưa nhận được hỗ trợ.
Một phần là do ngân sách về đến địa phương đã cạn kiệt.
Phần khác là do vướng thủ tục giấy tờ.